Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau những ngày có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Thì từ chiều tối và đêm nay.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Mưa xuống sau chuỗi ngày nắng nóng kéo dài.
Nên nguy cơ cao sẽ xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Mưa tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày thì nhiều nơi vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất vẫn đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Cho đêm nay cũng như là 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rào và rông.
Do hình thế gây mưa trên cao hoạt động.
Cục bộ có điểm sẽ xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn trưa chiều thì trời hửng nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong những ngày tới.
Giảm về dưới mức 35 độ.
Kết thúc đợt nắng nóng trên diện rộng vừa qua.
Hôm nay thì nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Ở miền Trung vẫn sẽ tiếp tục duy trì.
Trong đó, các vùng từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Có nhiệt độ cao nhất ở mức là 36 ba mươi tám độ.
Có nơi cao hơn ở vùng núi phía tây khu vực.
Dự báo nắng nóng còn kéo dài đến ngày 23 tháng 6.
Sau sẽ giảm dần về cường độ.
Do nắng nóng kéo dài nhiều ngày.
Nên nguy cơ về chập cháy điện, hỏa hoạn.
Hay cháy rừng đều tăng cao.
Người dân cần hết sức lưu ý để đảm bảo an toàn.
Còn các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân.
Thì nắng nóng vẫn tiếp tục diễn ra.
Tại các tỉnh thuộc phần phía bắc của khu vực.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Quý vị chú ý có các biện pháp.
Phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Chỉ riêng các tỉnh như là khu vực Ninh Thuận.
Và Bình Thuận thì trời dịu hơn.
Khi nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến.
Ở dưới ngưỡng nắng nóng.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Sẽ chịu ảnh hưởng của trường gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình kết hợp thêm với.
Nhiễu động của đới gió đông.
Vì thế mà mưa sẽ có xu hướng tăng hơn.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông.
Nhưng thời gian mưa vẫn tập trung.
Chủ yếu về chiều và tối.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất đều ở dưới mức là 33 độ.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực Nam Bộ gia tăng mưa trong 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Tập trung vào chiều tối.
Nên người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm nhẹ trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Vào lúc trưa chiều.